Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa vừa có cáo trạng truy tố hai bị can.
Nguyễn Chiến Thắng và Lê Đức Vinh là cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Cùng 11 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí liên quan đến vụ giao đất vàng tại trường chính trị tỉnh Khánh Hòa.
Số 1 Trần Hưng Đạo, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Theo đó, tổng số tiền các bị can gây thất thoát là hơn 62,6 tỷ đồng.
Khi tội phạm đã hoàn thành thời điểm giữa tháng 2 năm hai nghìn hai mươi.
Nhưng tính đến tháng 10 năm 2020 thì hậu quả thất thoát lên đến 324,5 tỷ đồng.
Dự án trường chính trị Khánh Hòa tại xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện năm hai nghìn.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao gọi tắt là BT.
Vốn hoàn trả cho nhà đầu tư là nguồn khai thác quỹ đất.

Cơ sở cũ của trường chính trị tỉnh Khánh Hòa.
Ở số 1 Trần Hưng Đạo, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Lúc bấy giờ là các ông Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh.
Cùng Phó Chủ tịch Đào Công Thiên và 10 cán bộ lãnh đạo.
Các sở tài nguyên và môi trường, kế hoạch và đầu tư, xây dựng, tài chính.
Cục Thuế, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng công nghiệp.
Tỉnh Khánh Hòa và Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Không tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà thầu theo quy định pháp luật.
Mà chỉ định và ký hợp đồng BT với công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Cầu Khánh Hòa.
Sau đó thì chuyển quyền và nghĩa vụ thực hiện hợp đồng.
Cho công ty cổ phần Thanh Yến ở huyện Bến Lức của tỉnh Long An.
Khu đất vàng hoàn trả cho nhà đầu tư không thực hiện việc đấu giá quyền sử dụng đất.
Nên Cục Thuế tỉnh Khánh Hòa xác định giá trị quyền sử dụng khu đất vàng.
Nêu trên chỉ hơn 121,5 tỷ đồng.
Hành vi nêu trên của các bị can vi phạm các quy định của luật đất đai, luật đấu thầu.
Luật đầu tư, luật xây dựng và một số nghị định, thông tư có liên quan.
Ngoài ra thì hai trong số 13 bị can còn lại Ngoài ra hai trong số 13 bị can còn gây thất thoát 11,6 tỷ đồng.
Do hành vi trái pháp luật khi bán tài sản nhà nước.
Tại cơ sở cũ của trường chính trị tỉnh Khánh Hòa.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt khoảng 1,3 tỷ đồng.
Trong quá trình làm thủ tục để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một cán bộ địa chính xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm của tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian làm công chức địa chính.
Tại Ủy ban nhân dân xã Lộc Thành.
Quá trình làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho hai hộ dân.
Nông Thị Thu Huyền sinh năm 1980 với vai trò là công chứng địa chính xã.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam Trần Văn Định sinh năm 1973.
Trú tại xã Lộc Thành, Bảo Lâm để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Định được xác định có vai trò đồng phạm liên quan trong vụ án này.
Cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Và nhà riêng của bị can Huyền.
Và Định để.
Thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với công an tỉnh Hà Tĩnh.
Triệt phá, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 60 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Trên tuyến quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Sơn Kim.
Một huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bắt giữ đối tượng Phạm Quang Huy.
Và Hoàng Thị Khánh Ly cùng chú tại tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng phối hợp đã thu giữ 60 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Ba kg ketamin, một xe máy và hai điện thoại di động.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông tại Hà Nội.
Với giá 150 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được các lực lượng hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Liếp Văn Toàn sinh năm 2000 trú tại thị trấn Bến Cầu, huyện Bến Cầu của tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an huyện Bến Cầu tạm giữ để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an thì Toàn khai nhận khoảng 14 h 30 phút ngày 2 tháng 11 năm 2000.
Do không có tiền tiêu xài.
Nên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 70H8 6213 đi dọc theo các tuyến đường ở thị trấn Bến Cầu.
Rồi cướp giật túi sách của hai người phụ nữ đi đường, lấy được 930.000 đồng.
Một số trang sức kim loại màu vàng, hai điện thoại di động và một thẻ ATM.
Sau đó thì mang đến tiệm vàng để bán số trang sức trên nhưng bị trả lại do làm bằng vàng giả.
Được sự vận động của gia đình cùng với sự truy tìm giáo diết của lực lượng công an.
Biết không thể trốn thoát nên đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Toàn đến công an bến cầu đầu thú và giao nộp toàn bộ tài sản cướp giật được.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ.
Truy bắt được hai đối tượng nửa đêm đột nhập vào một trường học trên địa bàn thành phố trộm cắp.

Trước đó, sáng ngày 17 tháng 10, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo tại trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Đông Du.
Ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột xảy ra vụ kẻ gian đột nhập lấy cắp 16 chiếc máy tính xách tay của các em học sinh.
Theo camera an ninh ghi lại, khoảng 23 h 30 phút ngày 16 tháng 10, hai đối tượng trùm kín mặt, đeo găng tay, treo tường đột nhập vào trường.
Sau đó, hai đối tượng này đã kéo cửa sổ vào 7 lớp học, lục lọi lấy 15 chiếc máy tính xách tay của các em học sinh.
Và một chiếc của giáo viên cùng số tiền gần 500.000 đồng.
Lúc 6 giờ 30 sáng, các em vào lớp thì có một lớp 10 phát hiện ra là bị mất máy tính.
Sau khi mà các lớp còn lại tiến hành kiểm tra thì phát hiện ra thêm 5 lớp tiếp theo nữa.
Qua trích xuất camera của nhà trường thì phát hiện đối tượng đột nhập che chắn rất là kín bằng mũ trùm đầu.
Và thậm chí có một đối tượng còn đeo găng tay nữa.
Vào cuộc điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định.
Nhóm đối tượng gây án đã trốn ra tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Đó là Nguyễn Văn Tài, 17 tuổi.
trú tại xã Ia Son, huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắc.
Và Lý Văn Khánh, 16 tuổi.
Trú tại xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan điều tra.
Hai đối tượng khai nhận quen biết nhau.
Sau một thời gian sống lang thang ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới đây, Tài rủ Khánh về nhà mình chơi.
Sau khi hết tiền tiêu xài.
Tài rủ Khánh đột nhập trường cũ trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói.
Tài đã một lần đột nhập trường cũ trộm cắp nhiều tài sản.
nhưng chưa đủ tuổi xử lý hình sự.
Nên Tài được giáo dục tại xã.
Em trước đây là học sinh ở đây.
Em học từ lớp 6 đến lớp 7.
Thì em có nghỉ học.
Tất cả mọi hoạt động giờ giấc.
Học sinh bảo vệ em nắm bắt được hết.
Vào 3 năm về trước.
Thì em có đột.
Nhập vào đây để lấy một lần rồi.
Vừa rồi em cần tiền.
Em đã rủ bạn đột nhập vào cùng.
Bọn em đột nhập vào lúc 12 giờ.
Vì giờ đấy bác bảo vệ và học sinh đi ngủ hết rồi.
Lấy tổng cộng là 16 cái máy tính laptop.
Bản thân em không có việc làm ổn định.
Em từ Lào Cai vào Vũng Tàu em làm.
Xong em gặp được Tài.
Xong em Tài rủ em lên Đắk Lắk.
Sau khi lên Đắk Lắk.
Vì không có tiền tiêu xài.
Tài đã rủ em đột nhập vào trường.
Luôn.
Để ăn trộm laptop.
Em cũng đồng ý ạ.
Sau khi lấy được số máy tính trên.
Các đối tượng đã mang 6 chiếc tiêu thụ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Số máy tính còn lại được đem ra thành phố Vĩnh Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý hai đối tượng.
Đồng thời truy thu số máy tính bị mất.
Để trả lại cho học sinh và nhà trường Đông Du.
Đang trong thời gian xin hoãn chấp hành.
Án phạt tù về tội đánh bạc.
Lâm Văn Năm chú tại xã Tổng Cọt.
Huyện Hà Quảng của tỉnh Cao Bằng.
Lại tiếp tục thuê xe ô tô tự lái.
Để mang đi cầm cố lấy tiền trả nợ.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Năm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng.
Khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vào ngày 18 tháng 6.
Do là khách hàng quen.
Nên Năm đã ngỏ lời thuê xe ô tô tự lái.
Nhãn hiệu Mazda 3.
Của một chủ kinh doanh cho thuê xe ô tô tự lái.
Trên địa bàn thành phố Cao Bằng.
Trong thời hạn một tháng.
Sau khi ký hợp đồng và nhận xe thuê.
Do bị nhiều người đòi nợ.
Năm đã mang đi cầm cố chiếc xe này.
Tại thị trấn Trợ Chu.
Huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Với giá 320 triệu đồng.
Sau đó Năm lại yêu cầu chủ xe gia hạn thuê thêm một tháng nữa.
Và nói dối là xe ô tô đã bị công an tỉnh Bắc Giang giữ.
Yêu cầu chủ xe chụp ảnh chứng minh nhân dân.
Gửi cho Năm để Năm làm thủ tục lấy xe.
Nhưng thực chất là để Năm vay mượn thêm 40 triệu đồng.
Từ chỗ mang đi cầm cố.
Hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Mỹ.
Của tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Nên Huỳnh Ngọc Đại cùng 11 đối tượng khác.
Đã chuẩn bị các loại hung khí.

Đi tìm Trương Thành Long để đánh trả thù.
Khi cả nhóm đến dãy nhà trọ thuộc khu phố.
Trà Quang Nam, thị trấn Phù Mỹ.
Thì phát hiện một nhóm 10 người chưa rõ danh tính.
Nên cùng nhau xông vào đuổi đánh.
Gây náo loạn khu phố.
Nhận được tin báo thì công an huyện Phù Mỹ.
Tập trung lực lượng tổ chức ngăn chặn, truy bắt.
Và đưa các đối tượng về trụ sở.
Để đấu tranh làm rõ.

Tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định.
Xử phạt số tiền 714 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần môi trường xanh.
Freni vì hành vi xả thải.
Gây ô nhiễm môi trường.
Tại thời điểm kiểm tra thì đoàn kiểm tra.
Đã phát hiện công ty xả thải chất rắn ra môi trường.
Mà chưa được xử lý, không thu gom.
Lưu giữ chất thải nguy hại theo quy định.
Chất thải rắn thông thường trái quy định.
Về bảo vệ môi trường.
Khí thải có chứa các thông số môi trường thông thường.
Vào môi trường vượt quy chuẩn kỹ thuật.
Từ ba lần trở lên.
Hành vi khí thải có chứa các thông số môi trường thông thường.
Vào môi trường vượt quy chuẩn kỹ thuật.
Về chất thải từ 3 lần trở lên vượt quá quy chuẩn.
Từ 10.000 mét khối một giờ.
Tại lò đốt số 2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng buộc công ty.
Phải thực hiện các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường.
Trong thời hạn là 3 tháng.
Do không tìm được đối thủ, một nhóm thanh niên.
Chặn người đi đường rồi dùng vỏ chai thủy tinh.
Tuyếp sắt đánh đập gây thương tích.
Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đang củng cố hồ sơ.
Xử lý đối tượng Vũ Minh Nghĩa, Nguyễn Văn Trung.
Vũ Thanh Tùng, Trần Khánh Duy.
Cùng sinh năm 2005, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và làm rõ 5 đối tượng liên quan.
Đến vụ dùng hung khí gây mất an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Trước đó do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Với nhóm của Trần Mạnh Cường chưa xác định nhân thân.
Vũ Minh Nghĩa tập trung nhóm bạn rủ nhau.
Đi tìm gặp nhóm của Cường để đánh nhau.
Cả nhóm của Nghĩa đi trên 11 xe máy.
Mang theo 6 tuyếp sắt đầu gắn dao nhọn.
Hai két vỏ chai thủy tinh các loại.
Một giao tông.
Khi đi trên đường tìm nhóm của Cường.
Đến đoạn đường Võ Chí Công và Nguyễn Hoàng Tôn.
Thuộc đường Xuân La.
Thấy ba người đi xe máy dù không hề quen biết.
Nhưng cả nhóm đã tấn công các nạn nhân.
Sau khi hành hung các nạn nhân.
Cả nhóm phân công nhau đi phi tang và cất dấu hung khí.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt khoảng 1,3 tỷ đồng.
Trong quá trình làm thủ tục.
Để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một cán bộ địa chính xã Lộc Thành.
Huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Trong thời gian làm công chức địa chính.
Tại Ủy ban nhân dân xã Lộc Thành.
Quá trình làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hai hộ dân, Nông Thị Thu Huyền.
Sinh năm 1980 với vai trò là công chức địa chính xã.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
trần văn định sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Chú xã Lộc Thành, Bảo Lâm.
Để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Định được xác định có vai trò đồng phạm.
Liên quan trong vụ án này.
Cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm.
Cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Và nhà riêng của bị can Huyền và Định.
Để thu thập các tài liệu chứng cứ.
Phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Tại tỉnh Bình Định.
Thời gian gần đây, tình trạng mua bán các loại giấy tờ.
Giả mạo tài liệu của cơ quan tổ chức.
Diễn biến khá phức tạp.
Việc làm giả các loại giấy tờ trên.
Càng ngày càng tinh vi và giá thành bán ra khá rẻ.
Nên không ít đối tượng đã tìm mua.
để phục vụ cho mục đích lừa đảo.
Trong 10 tháng đầu năm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố 9 vụ với 25 bị can phạm tội.
Sử dụng con dấu hoặc là tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Vào ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Thảo Hiếu.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Ở phường Tam Quan, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiếu có thời gian làm việc.
Ở tiệm cho thuê xe.
Nhận thấy việc giao xe cho người thuê khá lỏng lẻo.
Nên đối tượng nảy sinh ý định lừa đảo.
Chiếm đoạt bằng cách sử dụng giấy tờ tùy thân giả.
Thông qua mạng xã hội.
Hiếu đã mua ba căn cước công dân giả.
Thực hiện chót lọt 7 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Trong đó tại thành phố Quy Nhơn 3 vụ.
Và thành phố Đà Nẵng 4 vụ.
Tôi có làm căn cước công dân giả ở trên mạng.
Rồi sau đó họ gửi về cho tôi.
Và tôi dùng những cái căn cước đó.
Để đi thuê xe máy.
Ở các cái địa điểm cho thuê xe máy.
Và các khách sạn.
Có cho thuê xe máy.
Cách đây vài tháng.
Tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng.
Và cho tại ngoại đối với 11 đối tượng.
Trong đó 10 đối tượng trú tại các xã ven biển.
Thuộc địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Biết ngư dân ở địa phương cần chứng chỉ thợ máy.
Thuyền trưởng, máy trưởng.
Nhiều đối tượng ở các địa bàn ven biển.
Của thị xã Hoài Nhơn.
Đã tham gia làm giả các loại chứng chỉ trên.
Bán cho ngư dân với giá từ 2 đến 5 triệu đồng. Nói ai làm bằng chứng chỉ thợ máy đó nói cho ông làm. Sau khi ông nói xong rồi ông để số điện thoại lại. Rồi xe có ai làm đó tôi cũng điện rồi tôi đưa cho ông. Ông dặn rồi để một cái giấy chứng minh to to với bốn cái hình chỉ đó là một cái có thời điểm thì 2 triệu, có thời điểm thì 2,2 triệu, mà cũng có thời điểm là 2,5 triệu.
Trong 10 tháng đầu năm 2024.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố 9 vụ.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
So với cùng kỳ năm trước.
Qua đấu tranh cho thấy.
Việc mua bán các loại giấy tờ tài liệu này khá dễ dàng.
Chỉ cần lên mạng xã hội tìm hiểu.
Đặt tiền mua là có.
Trần Thị Kim Hoa, 48 tuổi.
Ở huyện Phú Mỹ, tỉnh Bình Định.
Chỉ là một thầy bói ở thôn quê.
Song vẫn có thể câu kết.
Cùng nhiều đối tượng khác trên mạng xã hội.
Làm giả 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chiếm đoạt số tiền hơn nửa tỷ đồng.
Của các bị hại.
Làm giả là thông qua các đối tượng trên mạng xã hội.
Cho nên là xác định đây nó khó khăn.
Ở chỗ là thông qua làm giả giấy tờ.
Trên mạng xã hội là mạng xã hội ảo.
Nên là không rõ thông tin về người làm giả.
Không rõ đối tượng làm giả.
Cơ quan an ninh điều tra cũng nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Tập trung các lực lượng cũng như là.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và kết quả thì cũng đã điều tra làm rõ được.
Cái đối tượng mà cầm đầu.
Và trực tiếp làm giả cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì đây cũng là một cái thành công lớn.
Của cơ quan an ninh điều tra trong việc.
Triệt xóa cái đường dây mà làm giả giấy tờ.
Của cơ quan tổ chức trên mạng xã hội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hoặc sử dụng những loại giấy tờ giả mạo.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đều là hành vi sai trái.
Và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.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
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tạm giữ hình sự nghi phạm Nguyễn Mắc.
Tên thường gọi là Lộc, 64 tuổi, quốc tịch Mỹ.
Tạm trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi dâm ô người dưới 16 tuổi.
Trước đó, công an thành phố Đà Nẵng.
Nhận được đơn của một người phụ nữ 40 tuổi.
Tố cáo Lộc có hành vi dâm ô.
Đối với người con gái 11 tuổi của bà.
Cơ quan công an xác định.
Lộc và người phụ nữ trên sống chung như vợ chồng.
Từ năm 2017 nhưng không đăng ký kết hôn.
Hai con gái riêng của người phụ nữ này.
Cùng sống chung với Lộc.
Vào tháng 10 năm 2020.
Lợi dụng lúc người phụ nữ này vắng nhà.
Đối tượng Lộc đã có hành vi dâm ô.
Với bé gái lúc đó mới chỉ 9 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang tiếp tục mở rộng và xác minh vụ việc.
Vào tối ngày 6 tháng 11, Công an huyện Bảo Thắng.
Tỉnh Lào Cai đã triệt phá chuyên án bắt quả tang.
Một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép.
Một bao tải có chứa trên 27 kg pháo hoa nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là Vũ Đình Vương.
Chú tại huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó vài ngày, đối tượng đã tìm hiểu trên mạng.
Và liên hệ với một người không rõ tên tuổi.
Mua 8 giàn pháo hoa nổ.
với giá là 9,6 triệu đồng.
Khi đang vận chuyển pháo bằng chiếc xe ô tô tải.
Đến địa phận thôn Bản Việt, xã Bản Việt.
huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Thì bị lực lượng trinh sát công an huyện Bảo Thắng.
Phát hiện bắt giữ.
Đêm qua rạng sáng ngày hôm nay.
Tại thôn 6 xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn kho hàng.
Của cửa hàng bán đồ gia dụng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Sơn La.
Đã huy động 50 cán bộ chiến sĩ.
Và 4 xe chữa cháy chuyên dụng.
Xe chứa nước để chữa cháy.
Cùng sự hỗ trợ của 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Mai Sơn.
Sau nhiều giờ nỗ lực chữa cháy.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 7 tháng 11.
Đám cháy về cơ bản đã được dập tắt.
Không để lan sang khu vực khác.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người.
Nhưng đã thiêu dụi kho hàng rộng khoảng 700 m hai.
Cùng nhiều hàng hóa bên trong.
Ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy.
Đang được khẩn trương điều tra làm rõ.